Nhưng phải nói rằng đội tuyển Ai Cập đã thi đấu rất kiên cường trước Uruguay.
Bên cạnh sự vô duyên của Luis Suarez thì thủ thành của Ai Cập trận này đã chơi rất xuất thần để cản phá liên tiếp những pha bóng của đội bóng Nam Mỹ.
Tưởng như vận may đã mỉm cười với đội tuyển Ai Cập khi cột dọc cứu thua cho họ ở những phút cuối cùng như thế này.
Nhưng trước khi trận đấu khép lại, lưới của họ vẫn rung lên.
Với cú đánh đầu hiểm hóc của hậu vệ Gimenez. Thắng lợi 1-0 và giành trọn 3 điểm.
Cánh cửa đi tiếp của thầy trò huấn luyện viên Oscar Tabarez đã rộng mở.
Còn Ai Cập, trận tới họ không còn gì để mất trước đội tuyển Nga.
Và đó chắc chắn sẽ là trận đấu mà Salah sẽ buộc phải vào sân.
Trước đó vào tối qua, đội tuyển Nga đã chơi trận đầu tiên với đối thủ Ả Rập Xê Út.
Yuri Galinski đã trở thành cầu thủ ghi bàn thắng đầu tiên của kỳ World Cup lần này.
Pha lập công bằng đầu ghi ở ngay phút thứ 12 của trận đấu.
Và chắc chắn không cần bàn đến cảm xúc vỡ hòa mà anh mang đến cho không chỉ các cổ động viên chủ nhà.
Cuối hiệp 1, Denis Cheryshev nhân đôi cách biệt bằng một pha xử lý phải nói là hết sức đẳng cấp.
Và bước sang hiệp 2, đội tuyển Nga càng thi đấu càng thăng hoa.
Trong khi đó thì hàng thủ Ả Rập Xê Út dường như đã vỡ trận.
Dzyuba nâng tỷ số lên 3-0 bằng pha đánh đầu cận thành.
Ít phút trước khi trận đấu khép lại, đội chủ nhà có thêm hai bàn thắng nữa.
Trong đó Cheryshev hoàn tất cú đúp với một pha vẩy má ngoài điệu nghệ.
Còn Golovin hoàn tất thắng lợi đậm 5-0 bằng pha đá phạt hiểm hóc.
Đội tuyển Nga đã khởi đầu giải đấu một cách mỹ mãn.
World Cup chỉ mới khởi tranh.
Mọi thứ mới chỉ bắt đầu.
Các cầu thủ cần tập trung hết sức.
Không nên quá tự kiêu sau trận thắng đậm này.
Chúng tôi thắng 5-0 và chúng tôi có 3 điểm, vậy thôi.
Tôi chưa từng dám mơ về điều gì như thế này.
Tôi đã cảm thấy rất hạnh phúc với việc được dự World Cup cùng đội tuyển Nga.
Nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ hay là mơ về một điều tuyệt vời như thế này.
Rạng sáng ngày mai sẽ diễn ra một trong những trận đấu được chờ đợi nhất World Cup lần này.
Đội tuyển Tây Ban Nha gặp đội tuyển Bồ Đào Nha.
Lúc này thì đội tuyển Tây Ban Nha có vẻ đã dần trở lại ổn định sau sự ra đi của huấn luyện viên Lopetegui.
Chúng tôi phải vượt qua càng sớm càng tốt.
Thời điểm này thật chẳng lấy gì làm vui khi phải chia tay Lopetegui.
Ông ấy là một phần quan trọng của đội tuyển trong hành trình chuẩn bị đến Nga.
Nhưng tất nhiên chúng tôi phải đặt đội tuyển lên trên hết.
Càng sớm bỏ lại mọi thứ phía sau thì càng tập trung được cho hành trình trước mắt. Và chúng tôi tin tưởng vào Hero.
Nói về trận đấu với đội tuyển Bồ Đào Nha, tân huấn luyện viên trưởng Fernando Hierro cho biết.
Đội bóng của ông sẽ chơi như đây là một trận chung kết vậy.
Khi chúng tôi rời khỏi đây, các bạn hãy hiểu rằng chúng tôi sẽ chơi hết 100% sức lực của mình.
Trận đấu với Bồ Đào Nha là một trong 3 trận chung kết đầu tiên của chúng tôi.
Hãy đoàn kết và xem cả đội sẽ tiến sâu đến đâu.
Mục tiêu của chúng tôi không gì khác ngoài chức vô địch.
Vì thế những trận đấu như thế này chẳng khác nào trận chung kết.
Chúng tôi sẽ đá như thể đây là trận cuối cùng của mình.
Tôi muốn kết thúc buổi họp báo với một nụ cười.
Bởi trông như thể là chúng ta đang ở trong một đám tang vậy.
Ngày mai chúng tôi bắt đầu World Cup và điều đó không tuyệt vời hay sao? Venga, muchas gracias. Yeah, thank you very much and good luck for the tournament.
Ở chiều ngược lại, Ronaldo và các đồng đội ở đội tuyển Bồ Đào Nha cũng hết sức tự tin hướng tới trận đấu này.
Ngay sau khi đặt chân xuống xe buýt, CR7 bắt gặp anh phóng viên quen thuộc.
Sau những lời hỏi thăm thân mật, Ronaldo nhắn nhủ.
Ngày mai chúng tôi sẽ đánh bại Tây Ban Nha đấy.
Trận đấu giữa đội tuyển Bồ Đào Nha và đội tuyển Tây Ban Nha trong khuôn khổ lượt trận đầu tiên bảng B.
Sẽ diễn ra vào lúc 1 giờ rạng sáng ngày mai.
Khoảng 1 giờ nữa Ronaldo sẽ thi đấu trận đầu cùng đội tuyển Bồ Đào Nha.
Còn ngày mai, người hâm mộ cũng chờ đợi màn trình diễn của Messi.
Trước đối thủ vô cùng khó chịu là đội tuyển Iceland.
Có vẻ như đội bóng đến từ băng đảo này đã chuẩn bị vô cùng kỹ lưỡng cho trận đấu quan trọng.
Với điểm mạnh là tinh thần đoàn kết và nền tảng thể lực dồi dào.
Đội tuyển Iceland chẳng hề ngán ngẩm đối thủ mạnh nhất bảng D, Argentina.
Trận này, đội bóng tân binh của World Cup chào đón sự trở lại quan trọng của Sigurdsson.
Không chỉ có vậy, họ còn có thêm sự bổ sung chất lượng đến từ Alfred Finnbogason và Berg Gudmundsson.
Những người đang thi đấu tại giải Ngoại hạng Anh và giải vô địch quốc gia Đức.
Bị đánh giá yếu nhất bảng, nhưng đội tuyển Iceland đã chuẩn bị sẵn những bất ngờ cho các đối thủ giống như ở Euro 2016.
Spartak, sân khấu chính cho màn so tài đáng chờ đợi này, đã hoàn tất việc chuẩn bị.
Chỗ ngồi sẽ được lấp đầy bởi những người hâm mộ Messi.
Và cả màn cổ động Viking đầy cảm xúc của đội tuyển.